các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử vong ngay sau đó. Trước đó, Nguyễn Quang Chính đã mua hai căn xăng gần 20 lít đến thuê phòng nghỉ.
Theo gia đình nạn nhân, Nguyễn Quang Chính đã có biểu hiện buồn chán về chuyện gia đình.